Hiện nay tại một số tuyến đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang đi qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Diễn ra tình trạng xe ô tô đón trả khách ngay tại lòng đường, gây mất an toàn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Mặc dù đã được các lực lượng chức năng nhắc nhở và xử phạt.
Thế nhưng tình trạng đón trả khách vẫn ngang nhiên diễn ra hàng ngày.
Tuyến đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang chính thức được thông xe từ đầu năm 2016.
Với khoảng 20 km đi qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại Bắc Ninh, tuyến đường có lưu lượng lớn các phương tiện vận tải lưu thông hàng ngày.
Đặc biệt tại các điểm nút giao thông với khu công nghiệp như khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn, khu công nghiệp Tiên Sơn.
Tuy nhiên, tình trạng xe khách tạt vào lề đường, dừng, đón trả và bắt khách sai quy định diễn ra thường xuyên.
Khi được hỏi lý do, lái xe thường giải thích lòng vòng trốn tránh. Tôi biết là đỗ gầm cầu trên đường cao tốc hay là trái quy định của pháp luật rồi, nhưng mà vì điều kiện đường xá nó cũng chật chội ấy, nhiều xe các thứ nó cũng phải dừng ở đấy thôi. Mình biết đỗ ở đấy thì.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Ninh đã xử phạt gần 8.200 trường hợp vi phạm.
Thu về kho bạc nhà nước số tiền gần 7 tỷ đồng, trong đó xử lý gần 900 trường hợp vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Với các hành vi vi phạm chủ yếu như dừng đỗ, đón trả khách không đúng nơi quy định, dừng xe gầm cầu vượt, không đóng cửa khi lên xuống, chở quá số khách quy định. Để giải quyết vấn đề này thì thời gian tới.

Tới, các lực lượng chức năng cần mạnh tay hơn nữa trong việc xử phạt để hạn chế, thậm chí xóa bỏ tình trạng đáng báo động trên.